Là nét văn hóa được hình thành dựa trên sự đoàn kết cộng đồng đã có từ rất xưa của những người dân tại xã Phú Thuận, huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Những ngày này, khi mà vùng quê chịu ảnh hưởng do tình hình mưa bão, người dân xã Phú Thuận đã gõ phèng la kêu gọi sự chung sức đồng lòng của thôn xóm để cùng nhau khắc phục hậu quả.
Và hãy cùng lắng nghe những âm thanh đặc biệt ấy trong tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay.
Thôn Trung An, xã Phú Thuận, những ngày này, tiếng gõ phèn la liên tục vang lên.
Âm thanh như một mệnh lệnh đặc biệt, vang đến đâu, người dân có mặt tới đó. Đoàn người mỗi lúc một đông.
Họ tập trung để cùng nhau gia cố bờ biển đang bị sạt lở do mưa bão thời gian qua.
Việc đi là có chính quyền là có thông báo trên đài rồi, địa điểm sạt lở chỗ này chỗ kia.
Rồi là biết rồi là đến khi gọi phần la là dân tập trung thôi chứ không có phải đi cấp từng nhà nữa.
Mưa bão đã làm tuyến bờ biển tại xã Phú Thuận bị sạt lở.
Nếu không tiến hành ngay các giải pháp để gia cố thì tình trạng xâm thực sẽ ăn sâu vào đất liền, gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngay sau khi chính quyền xã thông báo kêu gọi nhân dân cùng tham gia với các lực lượng triển khai gia cố bờ biển.
Người dân đã chủ động đánh phèn la để tập hợp các hộ dân.
Tất cả các gia đình đều có người tham gia, bất kể trai gái, già trẻ.
Cũng ra lăn lộn để ra là kè sạt lở của quê hương mình, ai cũng ra, cũng ra, cũng già cũng ra, ra cũng làm có bộ mặt để là dắt dìu là anh em chị em động viên để mà làm. Tiếng phèn như là nghe từ nhỏ rồi, truyền thống cha ông luôn rồi. Và khi mà nghe tiếng phèn thì là mình kiểu như có việc gì quan trọng ở một địa điểm ở đó là mình nhanh chóng mình tới đó để mình làm. Chính quyền xã Phú Thuận cho biết đã có hơn 1.000 lượt người dân tham gia.
Hơn 20.000 bao cát và một khối lượng lớn đất đá được tập kết để gia cố bờ biển.
Không gì khác, đó là kết quả của việc huy động được sức dân.
Văn hóa huy động của trong các thôn.
Mà về huy động bằng đánh.
La thì thấy cái hình thức rất là hay.
Bởi vì tôi nghĩ rằng là cái văn hóa này hình như là ăn sâu vào trong cái tâm thức của người dân thôi.
Nét văn hóa đẹp này của người dân xã Phú Thuận được hình thành không đơn thuần do thói quen có từ rất xưa.
Mà cội nguồn nó xuất phát từ tinh thần cố kết cộng đồng, nương tựa, hỗ trợ để cùng nhau vượt qua khó khăn.
Đó chính là truyền thống đoàn kết của dân tộc Việt Nam.
Những ngày này, khi người dân đang đối mặt.
Với thiên tai, mưa lũ.
tinh thần ấy lại tỏa sáng hơn bao giờ hết